Chiều ngày 2 tháng 10, đại diện Bộ Công an cho biết đã nhận được tin báo tố giác tội phạm và đơn tố cáo một số cá nhân.
Trong hoạt động gây quỹ quyên góp từ thiện hỗ trợ cho người dân miền Trung bị lũ lụt.
Bộ đã chỉ đạo Cục Cảnh sát Hình sự thụ lý kiểm tra và xác minh nguồn tin.
Nhiều tài khoản cá nhân kêu gọi ủng hộ cho đồng bào miền Trung trong cơn lũ năm 2020, không ít do nghệ sĩ khởi xướng.
Trở thành tâm điểm dư luận từ đầu năm 2021 đến nay.
Bộ Công an xác nhận đã nhận được tin tố giác tội phạm và đơn tố cáo liên quan đến các cá nhân này.
Cục Cảnh sát hình sự thụ lý và đã phối hợp với các ngân hàng rà soát xác định những tài khoản huy động tiền từ thiện.
Để làm rõ việc tiếp nhận quyên góp và quá trình giải ngân.
Đồng thời đơn vị cũng phối hợp với Ủy ban Nhân dân và Mặt trận Tổ quốc các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Quảng Ngãi.
Để xác định số tiền hàng mà các cá nhân tiến hành cứu trợ từ thiện tại các địa phương.
Ngoài ra, cơ quan chức năng còn mời làm việc với một số cá nhân tổ chức đề nghị cung cấp thông tin có liên quan để sớm có kết luận về vấn đề này.